Hà Nội sau những ngày nới lỏng giãn cách xã hội, mật độ giao thông tăng lên.
Trên nhiều tuyến đường thì tình hình vi phạm về trật tự an toàn giao thông cũng có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Trước tình hình trên thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng như là tổ công tác đặc biệt 141.
Tăng cường xử lý nghiêm các vi phạm và những vi phạm nào phổ biến trong thời gian qua.
Mời quý vị cùng đến với phóng sự sau của chúng tôi.
Chốt công tác Y9141 làm việc trên tuyến đường Phạm Hùng, thành phố Hà Nội.
Chỉ sau ít phút tổ chức lập chốt, ngay lập tức lực lượng chức năng đã phát hiện không ít vi phạm.
Dừng kiểm tra phương tiện xe máy do thanh niên này điều khiển, lực lượng chức năng phát hiện.
Một bao thuốc lá chứa một gói nghi là thuốc phiện.
Sau một thời gian quanh co, chối nhận, thanh niên này đã thừa nhận được một người nhờ đến lấy.
Sau đó mang về nhà. Ngay lập tức, các cơ quan chức năng đã tiến hành làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật. Có một ông anh bảo em là xuống cái chỗ gầm cầu Bạch Mai để lấy cái bao thuốc này, không biết là gì. Vì em nhặt ở dưới gầm cầu mà anh em bảo có một bao thuốc man ở đấy thì cứ nhặt bao thuốc lên.
Theo các cơ quan chức năng, sau khi thành phố nới lỏng giãn cách, tình trạng vi phạm giao thông đã tăng.
Lên khá nhiều, phổ biến nhất là các vi phạm liên quan đến mũ bảo hiểm, nồng độ cồn. Đáng chú ý, những đối tượng.
Vi phạm chủ yếu là thanh thiếu niên. Điều đáng nói là không ít trường hợp sau khi lực lượng chức năng.
Ra hiệu lệnh kiểm tra đã quay đầu xe tăng ga bỏ chạy. Thậm chí có trường hợp còn lạng lách, lao trực tiếp.
Lực lượng chức năng làm nhiệm vụ. Do vậy, đối với mỗi tổ công tác, lực lượng chức năng đều tổ chức.
Các phương án khác nhau trên mỗi tuyến. Các đối tượng tụ tập thành nhóm.

Làm nhiệm vụ sẽ kiên quyết tiến hành xử lý nghiêm. Thời gian tới, các lực lượng chức năng sẽ tiếp tục.
Tăng cường bố trí các tổ công tác theo những khung giờ khác nhau, đồng thời chủ động lên các phương án.
Trên các tuyến đường, địa điểm là nơi thường xuyên xảy ra vi phạm trật tự an toàn giao thông.